Trong khi các ngành chức năng của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang căng mình ứng phó với dịch tả lợn châu Phi.
Thì Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh cho biết trên địa bàn tỉnh đã ghi nhận những ổ cúm gia cầm tuyếp A.
Chủng H5N6, dịch bệnh lây lan trên gia cầm với hàng chục nghìn con mắc.
Nguy cơ lây lan mạnh nếu không kịp thời ngăn chặn.
Những gian chuồng trống trơn, gần 10.000 con gà sau khi bị phát hiện dương tính với virus cúm gia cầm AH5N6.
Của gia đình bà Đào Thị Khánh ở xã Phước Thuận, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đều bị tiêu hủy.
Tổng thiệt hại lên đến hàng tỷ đồng.
Đàn gà của tổng gia đình có thể thiệt hại gần tỷ, gần tới gần 1 tỷ. Từ trước đến nay thì không bao giờ có.
Khi mà nhập đàn gà về thì gia đình phòng dịch rất là chu đáo, tức là tiêm các loại vaccine.
Hiện những trại chăn nuôi trong khu vực lân cận cũng đã phát hiện ổ dịch cúm AH5N6.
Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Nhanh chóng khoanh vùng, tiến hành tiêu hủy gia cầm nhiễm bệnh, phun thuốc khử trùng.
Điều tra dịch tễ tại ổ dịch và ngăn chặn tình trạng lây lan.
Được biết, số gia cầm giống mang mầm bệnh đều được nhập về từ tỉnh Bình Định.
Xã cũng mời các ban ấp rồi các trong ban chỉ đạo để có cái kế hoạch hướng tuyên truyền và vận động.
Đề nghị các ban ấp lập tức là triển khai cái tổng hợp các cái đàn thú y của địa phương.
Để ngăn chặn dịch cúm gia cầm AH5N6 bùng phát tại những địa phương khác.
Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh khuyến cáo người dân cần tiến hành tiêu độc.
Khử trùng chuồng trại thường xuyên.
Các hộ dân đang sinh sống trong vùng có dịch không được tái đàn vào thời điểm này.
Gia cầm xuất ra khỏi địa phương đang có dịch.
Phải có sự cho phép của cơ quan thú y sau khi có kết quả xét nghiệm âm tính.